Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cùng với Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
Chi nhánh tp hcm đã ký kết hợp đồng ủy quyền thu bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Và bảo hiểm y tế hộ gia đình trên địa bàn của thành phố.
Giờ đây người dân có thể đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tại 76 điểm thu của Viettel.
Bảo hiểm y tế tp hcm có 216 tổ chức ủy quyền thu với 2,2 triệu người tham gia.
Bảo hiểm y tế hộ gia đình và 32 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tính đến tháng 12 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 2,6 triệu người tham gia bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện. Tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế đạt trên 91% dân số.
Bảo hiểm xã hội Tp Hcm kỳ vọng đến cuối năm 2023, Viettel sẽ phát triển được 7.000 người.
Tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện và 100.000 người tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Việc ủy quyền thêm đơn vị thu hộ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế sẽ tạo sự cạnh tranh lành mạnh.
Và sự lan tỏa giữa các tổ chức đại lý thu trong việc thực hiện chính sách an sinh xã hội.
Bảo đảm quyền lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động.